Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin từ Bắc Ninh.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền giao dịch khoảng 65 tỷ đồng vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh triệt phá.
Cầm đầu đường dây này là Đỗ Thành Luân, 32 tuổi, ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Trợ thủ đắc lực giúp Luân là Nguyễn Minh Thảo, Ngô Xuân Dương, Nguyễn Văn Tần và Nguyễn Thế Long cùng ở Bắc Ninh.
Tại cơ quan điều tra, Luân khai nhận mua các trang bóng đá từ nước ngoài với giá 1 đô la Mỹ bằng 4.000 đến 7.000 Việt Nam đồng.
Sau đó về Việt Nam phân lẻ ra thành nhiều trang khác nhau và giao bán cho các con bạc với giá 1 đô la Mỹ bằng 20.000 đồng đến 50.000 đồng.
Căn cứ vào các giải bóng đá trên thế giới, các đối tượng thỏa thuận đặt cược và sử dụng tài khoản ngân hàng cá nhân để chuyển tiền đánh bạc.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ hơn 500 triệu đồng, hai ô tô hiệu Mercedes, một ô tô hiệu Lexus, 6 điện thoại di động và hai bộ máy vi tính.
Chứa nhiều dữ liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Bước đầu điều tra, Công an tỉnh Bắc Ninh xác định đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc là do Luân cầm đầu, hoạt động từ tháng 11 đến nay đã sử dụng tiền để đánh bạc lên tới khoảng 65 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án một đối tượng sát hại chính con ruột của mình xảy ra ở.
Thôn Điền An, xã Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi vào tối qua ngày 2 tháng 1.
Vào trưa ngày hôm nay ngày 3 tháng 1, Công an huyện Ba Tơ tỉnh Quảng Ngãi đã bắt được đối tượng là Phạm Văn Tùng, 46 tuổi, ở thôn Điền An, xã Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa, là hung thủ đâm chết con trai của mình khi đang trên đường bỏ trốn.
Trước đó là vào khoảng 20 giờ tối ngày 2 tháng 1, do mâu thuẫn giữa hai cha con, người cha là Phạm Văn Tùng đã dùng dao đâm con trai là Phạm Hoàng Hải, 25 tuổi ở thôn Điền An, làm người con chết trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, hung thủ Phạm Văn Tùng điều khiển xe máy bỏ trốn. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an huyện Tư Nghĩa khẩn trương truy bắt đối tượng.
Đối tượng Phạm Văn Tùng trong lúc tìm cách trốn khỏi địa bàn tỉnh Quảng Ngãi thì đã bị công an huyện Ba Tơ bao vây bắt giữ khi xuất hiện tại huyện Ba Tơ.
Hiện đối tượng đang được công an huyện Ba Tơ bàn giao cho công an tỉnh để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trong những ngày cuối năm, hàng loạt xe ô tô bị nhóm đối tượng sử dụng hung khí cướp tài sản, trong đó có ô tô bị chặn, tài xế bị đánh thương tích trên đoạn quốc lộ 1A, đoạn qua huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh và Công an huyện Mộ Đức đã khẩn trương điều tra làm rõ nhóm đối tượng gây án.
Đoạn đường tránh quốc lộ 1 qua trung tâm huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi, nhiều tài xế lo sợ khi đi qua đoạn đường này khi tại đây đã liên tiếp xảy ra hàng loạt vụ chặn ô tô cướp tài sản.
Tích cực triển khai các biện pháp nghiệp vụ, khắc phục khó khăn, không có quản ngại đêm hôm, tập trung lực lượng xuống địa bàn và thu thập.
Các thông tin có liên quan để phục vụ cho cái việc điều tra khám phá nhanh để mang lại cái niềm tin cho nhân dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an huyện Mộ Đức đã bắt giữ các đối tượng gây ra các vụ cướp nói trên.
Gồm Nguyễn Duy Nhất, Lê Ngọc Diễn, Nguyễn Minh Xanh và Nguyễn Văn An đều trú tại huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi. Em, On, Bi, Nhất rủ nhau đi nhậu mà thấy.

Những ngày đầu tuần tại các tỉnh thành ở phía Nam khá là ổn định, hầu hết đều dao động là từ 22 cho đến 31 độ. Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 cập nhật ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.